Theo số liệu thống kê sơ bộ của Tổng cục Hải quan, trong tuần qua nhập khẩu ô tô đột ngột tăng rất mạnh, hơn 37%.
Tương ứng tăng 1.053 chiếc sau 2 tuần trước đó liên tục sụt giảm.
Cụ thể, lượng nhập khẩu trong tuần này đạt 3.886 chiếc, tương ứng đạt hơn 81,4 triệu
Trong khi đó, ô tô nguyên chiếc các loại nhập khẩu được Tổng cục Hải quan ghi nhận trong tuần trước.
Từ ngày 7 đến ngày 13 tháng 12 năm 2018 chỉ đạt 2.833 chiếc với tổng trị giá đạt hơn 67 triệu usd.
Trong tuần qua, ô tô nguyên chiếc các loại được đăng ký làm thủ tục hải quan nhập khẩu vào Việt Nam.
Chủ yếu có xuất xứ từ ba thị trường là Thái Lan với 2.427 chiếc, từ Indonesia với 957 chiếc, từ Nhật Bản với 247 chiếc.
Số xe nhập khẩu từ ba thị trường này chiếm tới 93% tổng sản lượng xe nhập khẩu vào Việt Nam trong tuần.